Sáng ngày 17 tháng 1 tại Hà Nội, Thủ tướng Shinzo Abe có cuộc gặp Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính, đồng thời là Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước.
Ngày càng đi vào chiều sâu, đạt được những kết quả thực chất, góp phần tăng cường hợp tác và phát triển quan hệ giữa hai nước Nhật Bản, Việt Nam.
Trưởng ban tổ chức Trung ương, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản Phạm Minh Chính đánh giá cao hoạt động của Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt.
Cũng như vai trò quan trọng của ngài Chủ tịch Toshihiro Nikai, đồng thời mong muốn Thủ tướng Shinzo Abe tiếp tục ủng hộ và hỗ trợ để nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước.
Phối hợp chặt chẽ, hoạt động hiệu quả, đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của quan hệ Việt Nhật, hỗ trợ Việt Nam trong lĩnh vực đào tạo nguồn nhân lực và cải cách hành chính.